Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 10, hôm nay Quốc hội thảo luận ở hội trường về kinh tế xã hội.
Ngân sách nhà nước, đầu tư công, tài chính quốc gia, cơ cấu lại nền kinh tế, chương trình mục tiêu quốc gia.
Nhiều giải pháp về phát triển bền vững đã được các đại biểu đề xuất.
Trong đó, một số ý kiến nhấn mạnh cần đầu tư mạnh mẽ hơn cho nguồn nhân lực.
Để nguồn lực này phát huy hết vai trò và tiềm năng của mình.
Một số đại biểu khẳng định nguồn nhân lực con người, nguồn lực quý giá nhất.
Và là một trong ba đột phá chiến lược.
Vì vậy, trong các giải pháp phát triển kinh tế xã hội năm 2021 và những năm tiếp theo.
Cần chú trọng để phát huy mạnh mẽ giá trị văn hóa con người Việt Nam.
Khơi dậy tự hào dân tộc, thực hiện tốt các nhiệm vụ phát triển văn hóa xã hội.
Để thực hiện các mục tiêu này, đại biểu cho rằng cần tiếp tục hoàn thiện hệ thống pháp luật giáo dục và đào tạo.
Tập trung vào lĩnh vực giáo dục nghề nghiệp và nhà giáo, đẩy mạnh dân chủ trong các trường phổ thông.
Và phát huy tự chủ trong giáo dục đại học, đồng thời nâng cao chất lượng nhà giáo và cán bộ quản lý giáo dục.
Theo hướng chuẩn hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế, đáp ứng các yêu cầu đổi mới chương trình giáo dục, phương pháp giảng dạy.
Buổi chiều, tiếp tục phiên thảo luận việc chuyển đổi mục đích sử dụng đất rừng để tiếp tục triển khai thực hiện.
Hai dự án hồ chứa nước sông Than tại Ninh Thuận và Bản Mồng tại Nghệ An.
Một số đại biểu băn khoăn về thẩm quyền quyết định chuyển đổi.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường đã có những giải trình về vấn đề này.
Về diện tích rừng tự nhiên và rừng trồng, Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường cho biết trong 30 năm qua,
Diện tích rừng đã tăng từ 9 triệu hectare lên 14,6 triệu hectare, trong đó rừng tự nhiên là 10,3 triệu hectare.
Tuy nhiên, Bộ trưởng thừa nhận chất lượng rừng tự nhiên hiện nay chưa tốt bởi trong số 10,3 triệu hectare.
Chỉ có 15% rừng giàu trữ lượng, 50% rừng trung bình, 35% rừng nghèo kiệt.
Vì vậy tới đây, với rừng tự nhiên phải bằng chính sách khoanh nuôi, bảo vệ cần tăng hơn nữa định mức hỗ trợ.
Để người dân tham gia trồng rừng, quản lý, chăm sóc rừng, bảo đảm độ giàu về đa dạng sinh học, đồng thời tăng trữ lượng.
Kể cả 4,3 triệu hecta rừng trồng tới đây phải thay đổi bằng những cây rừng lâu năm, cơ cấu hài hòa kết hợp với nhóm cây bản địa.